Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum rộ lên nạn khai thác đất sét và hoạt động của các lò gạch thủ công trái phép.
Đáng chú ý là có một số doanh nghiệp đã hết hạn giấy phép khai thác, thế nhưng vẫn ngang nhiên khai thác với số lượng lớn, thất thoát nguồn tài nguyên, làm ô nhiễm môi trường.
Đây là khu nhà máy sản xuất của ông Nguyễn Bắc Thái được xây dựng trái phép.
Dây chuyền sản xuất gạch vẫn đang hoạt động và khai thác đất xét trái phép.
Xung quanh đó, nhiều hộ gia đình vẫn làm gạch nung thủ công.
Các lò được đốt lên khói đen mù mịt và toàn bộ đều khai thác đất sét trái phép.
Cụm tiểu thủ công nghiệp thôn Thanh Trung, phường Ngô Mây, thành phố Con Tum có 51 lò gạch thủ công và 32 hộ gia đình.
Trong đó, 20 hộ có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, còn 12 hộ đang hoạt động không phép.
Tình trạng này đã diễn ra nhiều năm nay một cách công khai.
Chính quyền địa phương có biết nhưng việc xử lý gặp rất nhiều khó khăn.
Về cái vấn đề mà nó tồn tại thì cái này thì cũng do cái vấn đề mà các.
Hộ dân này họ mưu sinh, nhưng mà cơ bản thì cái dân mà dân làm gạch thì các anh cũng biết rồi.
Họ thiếu hiểu biết về thông tin, thiếu hiểu biết về các cái văn bản nó có liên quan.
Cho nên thì nó cũng rất là khó cho cái vấn đề mà tuyên truyền vận động của địa phương.
Từ năm 2013, tỉnh Con Tum đã có chủ trương giảm dần gạch nung thủ công bằng đất sét đến năm 2020, tầm nhìn hai nghìn ba mươi.
Tuy nhiên đến nay.
Số lò gạch nung thủ công không những không giảm mà còn có chiều hướng gia tăng.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Con Tum có 194 cơ sở với 367 lò sản xuất gạch, trong đó có 244 lò gạch thủ công đang hoạt động.
Để xử lý rứt điểm việc xây dựng các lò gạch thủ công cũng như chấm dứt tình trạng khai thác đất sét trái phép.
Gây ô nhiễm môi trường, cần có sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng của tỉnh Con Tum.
Để không làm thất thoát nguồn tài nguyên và thất thu ngân sách của địa phương.